Nằm trong các hoạt động kỷ niệm 128 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Hôm nay, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tổ chức lễ phát động Tết trồng cây, đời đời nhớ ơn Bác năm 2000.
Ngay sau lễ phát động, lãnh đạo Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Thành phố Biên Hòa và nhiều đoàn viên thanh niên trên địa bàn tỉnh đã tiến hành trồng 1.000 cây gỗ dầu.
Trong khuôn viên Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam Bộ tại xã Tam Phước, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Toàn bộ những cây gỗ này sẽ được các chiến sĩ thuộc Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam Bộ chăm sóc và bảo vệ.
Trong tương lai, khuôn viên của đơn vị sẽ thêm dịu mát, môi trường và cảnh quan thêm thân thiện.
Rừng trồng của đơn vị sẽ góp phần điều hòa không khí và tăng diện tích cây xanh cho tỉnh Đồng Nai.